Công tác kiểm tra đột xuất các cơ sở tổ chức phục vụ tiệc cưới nghi để xảy ra hai vụ ngộ độc thực phẩm.

Chánh Văn On và Gia Chánh Diệu Phú đều trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk có nhiều sai phạm.
Khoảng 9 giờ sáng nay, tại kho chứa hàng của công ty giày Aresa Việt Nam ở khu công nghiệp Lễ Môn, phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra vụ cháy khiến hàng trăm công nhân hoảng loạn.
Tại hiện trường, đám cháy xảy ra tại kho chứa nguyên vật liệu có diện tích 850 m2.
Trong kho chứa hơn 4.000 tấn chế phẩm hạt nhựa tổng hợp là nguyên liệu của ngành giày da.
Đây là những chất khi cháy sinh ra lượng khói, khí độc, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tham gia chữa cháy.
Lực lượng chức năng nỗ lực chữa cháy, đến 11 giờ 15 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại lớn về tài sản.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.